Còn tại Việt Nam, sáng nay, Bộ Y tế công bố thêm 3 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có một bệnh nhân là bác sĩ cấp cứu của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Nâng số ca mắc tại Việt Nam đến thời điểm này là 116 trường hợp.
Bệnh nhân thứ 114 là bệnh nhân nam, 19 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Hoàng Mai, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh Việt Nam tại Hà Lan, về nước ngày 15 tháng 3 trên chuyến bay SQ 179.
Quá cảnh tại sân bay Singapore.
Kết quả xét nghiệm sàng lọc vào ngày 21 tháng 3 của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Bệnh nhân số 115 là bệnh nhân nữ 44 tuổi, quốc tịch Việt Nam, sống tại Cộng hòa Séc.
Bệnh nhân là con gái của bệnh nhân số 94, một trong 5 người trong cùng một gia đình.
Từ Cộng hòa Séc về Việt Nam trên chuyến bay su hai trăm chín.
Hiện tại thì bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Bệnh nhân thứ 116 là bệnh nhân nam, 29 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Là bác sĩ khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Bệnh nhân tham gia chống dịch COVID-19 từ ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Hiện tại thì bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam ghi nhận 116 ca mắc COVID-19.
Chỉ riêng trong ngày 22 tháng 3 thì Việt Nam đã có thêm 19 ca mắc mới COVID-19.
Và cũng là ngày công bố nhiều ca nhất từ đầu mùa dịch đến nay.
Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ qua, số người tử vong do COVID-19 trên toàn cầu tăng lên hơn 14.600 ca.
Và hơn 336 ca mắc.
Hầu hết các ca tử vong trên thế giới tập trung ở châu Âu.
Italia là nước có số ca tử vong cao nhất thế giới, lên tới 5.476 ca.
Trong khi các nước khác như Tây Ban Nha, Đức, Pháp, Anh cũng chứng kiến số ca tử vong tăng mạnh.
Hiện đã có 192 quốc gia và vùng lãnh thổ có người mắc COVID-19.
Theo những thống kê mới nhất thì tổng số ca nhiễm COVID-19 tại châu Âu hiện đã lên tới 150.000 ca.
Tại Italia, trong ngày 22 tháng 3, nước này ghi nhận thêm 5.560 ca nhiễm COVID-19.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 59.138 trường hợp.
Số ca tử vong là 5.476 trường hợp, tăng 651 ca.
điểm nóng thứ hai tại châu âu là tây ban nha

Tháng 3 cũng đã thông báo có tới 375 ca tử vong mới, tăng 30% so với một ngày trước đó.
Nâng tổng số ca tử vong tại nước này lên 1.756 người.
Tính đến 19 h ngày 22 tháng 3 theo giờ Đức, nước này đã ghi nhận 24.806 trường hợp nhiễm COVID-19 và 93 ca tử vong.
Thủ đô Berlin ghi nhận trên 1.000 trường hợp nhiễm và một ca tử vong.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã quyết định thực hiện cách ly tại gia.
Sau khi gặp một bác sĩ có kết quả dương tính với covid mười chín.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Mỹ ngày càng trở nên nghiêm trọng khi mà nước này ghi nhận thêm 8.257 ca mắc mới và thêm 112 ca tử vong.
Số ca tử vong do COVID-19 tại Mỹ đã vượt 400 trường hợp, biến quốc gia này trở thành ổ dịch lớn tiếp theo của thế giới.